Thưa quý vị, ngày hôm nay, Tòa án quận Nara cho biết các công tố viên Nhật Bản đã chính thức truy tố Tetsuya Yamagami.
Kẻ bị cáo buộc sát hại cựu Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo hồi tháng 7 năm 2022 sau khi nghi phạm này được giám định tâm thần.
Hiện thời điểm diễn ra phiên xét xử chưa được ấn định do tính chất phức tạp của vụ án.
Luật sư của Yamagami cho biết sẽ mất nhiều tháng trước khi có thể bắt đầu phiên xét xử.
Cảnh sát đang xem xét bổ sung cáo buộc với Yamagami, bao gồm sản xuất vũ khí, vi phạm luật kiểm soát thuốc nổ và làm hư hại một số tòa nhà.
Ông Abe, 67 tuổi, đã bị bắn từ phía sau vào khoảng 11 giờ 30 phút ngày 8 tháng 7 theo giờ Tokyo.
Trong lúc đang vận động tranh cử cho một ứng cử viên của Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền ở thành phố Nara, phía tây Nhật Bản.
Ông qua đời vào lúc 17 giờ 3 phút cùng ngày.
Sau khi xảy ra vụ tấn công, cảnh sát Nhật Bản đã bắt giữ nghi phạm Yamagami, 41 tuổi.
Và thu giữ một khẩu súng tự chế ngay tại hiện trường.
Văn phòng công tố quận Nara đã kéo dài thời gian giam giữ Yamagami để kiểm tra cẩn thận xem liệu nghi phạm này có đủ sức khỏe tâm thần để chịu xét xử hay không.
Kết thúc quá trình giám định vào ngày 10 tháng 1, các công tố viên Nhật Bản cho rằng.
nghi phạm có đủ năng lực tâm thần để chịu trách nhiệm về hành vi phạm tội của mình